Hiện tại nhiều địa phương trong cả nước đã đóng cửa điểm tham quan, dừng hoạt động du lịch vì dịch COVID-19.
Như tại thành phố Hồ Chí Minh, tạm đóng cửa từ ngày 17 tháng 3 đến ngày 1 tháng 4, di tích lịch sử Hội trường Thống nhất.
Trong khi đó, thì khu du lịch Suối Tiên, Đầm Sen cũng tạm ngừng phục vụ du khách đến hết tháng 3.
Tỉnh Kiên Giang cũng dừng đón khách du lịch quốc tế, khách du lịch nội địa đến từ vùng dịch.
và khách du lịch theo đoàn đến tham quan từ 7 giờ ngày 17 tháng 3.
Tỉnh Ninh Thuận cũng quyết định dừng các hoạt động tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ vui chơi giải trí.
Các hoạt động tham quan tại các điểm di tích, lịch sử, các làng nghề truyền thống.
danh làm thắng cảnh trên địa bàn từ ngày 17 tháng 3.
Tỉnh Bình Thuận, Bình Định tạm dừng hoạt động đón tiếp khách tham quan du lịch.
Tại các điểm di tích lịch sử văn hóa, danh lam thắng cảnh, địa điểm du lịch trên địa bàn tỉnh.
Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn cũng dừng khai thác tuyến du lịch ra đảo Nhơn Châu.
Hay còn gọi là cù lao xanh.
Gần như cả nước đóng cửa các điểm tham quan, ngừng hoạt động du lịch.
Bao gồm Quảng Ninh có Hạ Long, Yên Tử, Ninh Bình có Cố đô Hoa Lư, Vườn Quốc gia Cúc Phương.
Hà Nội có di tích nhà tù Hỏa Lò, Văn Miếu Quốc Tử Giám, Thanh Hóa, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Quảng Nam có Hội An, Cù Lao Chàm, Quảng Ngãi có Lý Sơn, Khánh Hòa.
Bà Rịa Vũng Tàu có Côn Đảo, Tiền Giang, Bến Tre, Đồng Tháp, An Giang.